Chuyến thăm chính thức Liên bang Nga của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Theo lời mời của Tổng thống Nga Vladimir Putin, là chuyến thăm cấp cao nhất của lãnh đạo Đảng, Nhà nước ta.
Từ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 đến nay, sau khi Tổng thống Nga Putin tái cử vào tháng 3 năm 2015.
Diễn ra trong bối cảnh quan hệ Việt Nam Liên bang Nga phát triển tốt đẹp.
Đi qua các hoạt động kỷ niệm 100 năm Cách mạng tháng 10 Nga.
Trước thềm các sự kiện quan trọng của quan hệ hữu nghị giữa hai nước.
Năm năm ký hiệp ước về những nguyên tắc cơ bản Việt Nam Liên bang Nga vào năm 2000.
Và 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Liên bang Nga vào năm hai nghìn.
Chuyến thăm đã khép lại với những dấu ấn sâu đậm của tỉnh hữu nghị.
Và mối quan hệ hợp tác chiến lược toàn diện giữa hai nước Việt Nam, Liên bang Nga.
Sau đây là tổng hợp của phóng viên truyền hình nhân dân.
Thủ đô Moscow những ngày mùa thu tươi đẹp nhất.
nước nga chào đón tổng bí thư nguyễn phú trọng
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam với nghi thức cao nhất.
Quan hệ Việt Nam Liên bang Nga được xây đắp, phát triển từ mối quan hệ hữu nghị.
Nồng ấm, tin cậy, vượt qua mọi thử thách của thời gian và sự biến động của lịch sử.
Với việc nâng tầm lên quan hệ đối tác chiến lược trong chuyến thăm lần đầu tiên.
Của Tổng thống Vladimir Putin đến Việt Nam đầu năm 2019.
Quan hệ Việt Nga bắt đầu một giai đoạn phát triển mới.
Hàng loạt các văn kiện được ký kết từ các hoạt động cấp cao giữa hai nước.
Mở ra một thời kỳ mới với những triển vọng mới, hữu nghị, thực chất và hiệu quả.
Năm 2014, chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đến Liên bang Nga.
Đã để lại ấn tượng tốt đẹp, góp phần củng cố vững chắc quan hệ hai nước.
Nhân sự kiện lịch sử kỷ niệm 65 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Chuyến thăm lần này của Tổng Bí thư làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Việt Nam Liên bang Nga, tăng cường sự gắn bó chiến lược và thúc đẩy hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
Trong suốt chiều dài lịch sử, quan hệ Việt Nam Liên Xô trước đây và Liên bang Nga ngày nay.
Là một mối quan hệ đặc biệt.
Sâu thẳm, nhân dân Việt Nam luôn biết ơn sự giúp đỡ to lớn, trí tình, trí nghĩa từ đất nước của Lenin.
Hai bên luôn coi trọng và ưu tiên củng cố tăng cường quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Các hoạt động giao lưu văn hóa được tổ chức thường xuyên.
Nhiều cơ chế hợp tác phù hợp được duy trì, hợp tác kinh tế thương mại, quốc phòng an ninh được tăng cường.
Việt Nam là nước đầu tiên ký hiệp định thương mại tự do với Liên minh Kinh tế Á Âu.
Với kim ngạch thương mại hai nước năm 2017 đạt 3,5 tỷ đô la Mỹ.
Dư địa hợp tác giữa hai nước là rất to lớn, nhất là trong lĩnh vực năng lượng, khoa học công nghệ.
Giáo dục đào tạo, quốc phòng an ninh.
Hiện Liên bang Nga là một trong 10 thị trường tăng trưởng về du lịch tại Việt Nam.
Tại Moscow, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến đặt vòng hoa tại mộ chiến sĩ vô danh.
Bên điện Kremlin.
Tưởng nhớ 8 triệu người con của đất nước Soviet đã hy sinh trong cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã vào lăng viếng Vladimir Ilyich Lenin.
Vị lãnh tụ của giai cấp vô sản và công nhân thế giới, người thầy và người bạn lớn của nhân dân Việt Nam.
Tổng Bí thư đã đến thăm và đặt hoa tại tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tượng đài Bắc Hồ được đặt trong không gian xanh ngắt của công viên phía nam thủ đô Moscow.
Tượng đài được nhân dân Nga dựng lên đúng vào dịp kỷ niệm 100 năm ngày sinh của người.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Liên bang Nga, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có hàng loạt các cuộc gặp gỡ.
Với lãnh đạo cấp cao của Liên bang Nga, hội đàm với Tổng thống Nga Putin tại thành phố Sochi.
Hội kiến với Thủ tướng, Chủ tịch Đảng nước Nga thống nhất Medvedev.
Chủ tịch Duma Quốc gia, Quốc hội Liên bang Nga Volodin.
Phó Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Andrei Turchak.
Chủ tịch Đảng nước Nga Công bằng Milorov, Chủ tịch Đảng Cộng sản Liên bang Nga Zyuganov.
Tại các cuộc gặp gỡ, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng khi được trở lại thăm nước Nga tươi đẹp.
Nơi mà Tổng Bí thư đã gắn bó với rất nhiều kỷ niệm trong những năm tháng tuổi trẻ.
Tổng Bí thư cảm ơn sự đón tiếp chân tình, chu đáo và nồng hậu của lãnh đạo Liên bang Nga dành cho đoàn Việt Nam.
Tổng Bí thư chúc mừng thành tựu to lớn của nước Nga, việc nước Nga đã tổ chức rất thành công World Cup năm 2018.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định, Việt Nam trước sau như một.
Luôn coi trọng mối quan hệ hữu nghị truyền thống và đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga.
Việt Nam luôn ghi nhớ sự ủng hộ và giúp đỡ trí tình của nhân dân Nga dành cho Việt Nam.
Quan hệ Việt Nam Liên bang Nga là mối quan hệ có bề dày lịch sử, được thử thách qua thời gian.
Được lãnh đạo và nhân dân hai nước dày công vun đắp và là tài sản vô giá của hai dân tộc.
Các nhà lãnh đạo đánh giá cao kết quả của sự hợp tác, nhất trí chỉ đạo các bộ ngành hai nước.
Triển khai thực chất, hiệu quả, mở rộng các cơ chế hợp tác trên các lĩnh vực trọng tâm.
Nhằm nâng cao chất lượng quan hệ đặc biệt Việt Nam Liên bang Nga.
Khẳng định cùng với sự tin cậy về chính trị sẽ đưa quan hệ kinh tế, thương mại và đầu tư.
Phát triển mạnh mẽ, tương xứng với tiềm năng của hai nước.
Tổng thống Nga Putin nhấn mạnh, chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là dấu mốc quan trọng.
Tạo xung lực mới cho quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Các nhà lãnh đạo nhất trí duy trì việc gặp gỡ, trao đổi đoàn cấp cao, phối hợp tổ chức thành công.
Năm Nga tại Việt Nam và năm Việt Nam tại Nga vào dịp năm 2019 và năm 2020.
Khẳng định hợp tác hiệu quả với các lĩnh vực tiềm năng, thúc đẩy các dự án đang triển khai.
Hợp tác chặt chẽ về quốc phòng an ninh.
Các nhà lãnh đạo đã cùng chia sẻ những vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm.
Chia sẻ quan điểm chung về sự cần thiết giải quyết các tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình.
Không sử dụng vũ lực hay đe dọa sử dụng vũ lực trên cơ sở các nguyên tắc của luật pháp quốc tế.
Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Việt Nam ủng hộ Nga tăng cường vai trò trong bảo đảm an ninh, hòa bình, ổn định.
Và hợp tác tại khu vực châu Á Thái Bình Dương, Đông Nam Á và trên thế giới.
Tại Liên bang Nga, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm đặc khu kinh tế tại tỉnh Kaluga.
Một địa phương thu hút đầu tư nước ngoài lớn nhất cả nước.
Thống đốc tỉnh Kaluga mong muốn sẽ có nhiều doanh nghiệp Việt Nam đầu tư vào nơi đây.
Ngay sau đó, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dự lễ khởi công xây dựng nhà máy sữa TH.
Với tổng vốn đầu tư 2,7 tỷ đô la Mỹ.
Dự án hoàn thành sẽ là nhà máy sữa lớn và có công nghệ hiện đại nhất nước Nga.
Mang thương hiệu Việt.
Cũng nhân dịp này, nhiều văn kiện hợp tác Việt Nam Liên bang Nga đã được ký kết.
Nước Nga là quốc gia có số lượng đông đảo người Việt Nam sinh sống, lao động và học tập.
Ngay sau khi đặt chân tới Moscow, Tổng Bí thư đã có cuộc gặp gỡ với kiều bào Việt Nam tại Liên bang Nga.
Tổng Bí thư ghi nhận đóng góp của kiều bào với hai đất nước.
Mong muốn bà con luôn hướng tấm lòng về Tổ quốc, quê hương Việt Nam.
Chấp hành tốt luật pháp của Liên bang Nga và đóng góp cho tình hữu nghị.
Là cầu nối gìn giữ và truyền tiếp những giá trị tốt đẹp của quan hệ Việt Nam Liên bang Nga.
4 ngày ở thăm nước Nga với rất nhiều sự kiện quan trọng.
Chuyến thăm chính thức Liên bang Nga của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã khép lại.
Với những dấu ấn sâu đậm của tình hữu nghị và mối quan hệ hợp tác chiến lược toàn diện.
Một quá khứ của ngót 70 năm với ơn nghĩa, thử thách và thành tiệu.
Một mối quan hệ đặc biệt, hiếm hoi trong quan hệ giữa các quốc gia.
Từ đây sẽ bước vào một thời kỳ mới với rất nhiều hứa hẹn đơm hoa kết trái ở tương lai.